Trên địa bàn thành phố Cần Thơ, tình hình cháy nổ giảm đáng kể so với cùng kỳ năm 2015.
Song song với đó, lực lượng đã tổ chức cứu hộ cứu nạn có hiệu quả, tham gia tìm kiếm cứu nạn 53 vụ.
Cứu được 42 nạn nhân và cứu được tài sản trị giá trên 1 tỷ đồng.
Xây dựng 146 mô hình kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy 12 trên 1 tại các trường học, hộ gia đình, cơ sở y tế.
Xây dựng 40 mô hình điển hình tiên tiến tại các địa bàn, cơ sở trọng điểm có nguy cơ cháy nổ cao.
Và 15 mô hình dân vận khéo tại các xã, phường, thị trấn.
Dịp này, Bộ Công an tặng nhiều bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng.
Nhân rộng mô hình, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2011 giai đoạn 2016.